Thông minh, năng lượng tái tạo, công nghệ blockchain. Trong 2 ngày qua, trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã có mưa to kèm theo dông lốc, làm 13 căn nhà bị sập, 84 căn nhà bị tốc mái, tập trung nhiều nhất ở huyện Thới Lai và Vĩnh Thạnh, ước tính thiệt hại hơn 1 tỷ đồng. Theo Ban Chỉ huy Phòng chống lụt bão thành phố Cần Thơ, tính từ đầu năm 2018 đến nay, trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã xảy ra 18 đợt dông lốc.
Làm hơn 150 nhà dân bị sập, tốc mái, siêu vẹo, 16 điểm sạt lở đất đã gây thiệt hại hơn 36 tỷ đồng.
Tuy nhiên không có gây thiệt hại về người.
Hiện các lực lượng chức năng các địa phương đang giúp người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Hỗ trợ kinh phí cho các hộ dân có nhà bị sập, tốc mái, sớm ổn định cuộc sống.
Thành phố Cần Thơ và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang vào cao điểm của mùa mưa bão.
Sạt lở đất. Vì vậy, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ.
Và các tỉnh đã và đang tăng cường tuyên truyền, vận động, giúp nhân dân chủ động chằng chống nhà cửa.
Đề phòng rông lốc, lực lượng chức năng trực 24 trên 24 giờ và có phương án phòng chống.
Khắc phục hậu quả thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công điện lệnh công ty Thủy điện Hòa Bình.
Mở tiếp một cửa xả đáy Hồ Hòa Bình vào 21 giờ 30 phút.
Ngày hôm nay, ngày 14 tháng 7, tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ.
Sẵn sàng mở thêm các cửa xả theo quy định.
Ban chỉ đạo cũng yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Thành phố bằng mọi biện pháp khẩn trương tổ chức thông báo đến các cấp chính quyền.
Người dân, các tổ chức có hoạt động trên sông, ven sông, hướng dẫn các biện pháp kỹ thuật bảo vệ an toàn.
Hoặc di chuyển ngay các cơ sở nuôi trồng thủy sản trên sông, phương tiện vận tải thủy.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh, khai thác cát sỏi biết thông tin xả lũ để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Đảm bảo an toàn về người, tài sản, đồng thời rà soát phương án phòng chống lũ, đảm bảo an toàn cho hạ du.
Đặc biệt là hệ thống đề điều, trạm bơm ven sông, cống, các công trình qua sông.
Và các khu tập trung dân cư ở bãi sông để sẵn sàng triển khai ứng phó.
Thưa quý vị, Điện Biên là tỉnh miền núi với địa hình phức tạp, nhiều núi cao, sông suối chảy xiết.
Nguy cơ về sạt lở đất và lũ ống, lũ quét vẫn luôn đe dọa đến cuộc sống của nhiều hộ dân.
Mặc dù chính quyền địa phương cũng như các ngành chức năng của tỉnh Điện Biên đã nỗ lực di rời.
Nhưng hiện tại, nhiều hộ dân vẫn đang sống trong vùng nguy cơ cao về sạt lở và lũ quét.
Từ khi tỉnh Điện Biên đầu tư nâng cấp, mở rộng tuyến đường Nà Nhạn Mường Phăng.
Lòng đường được hạ cốt xuống rất nhiều đã khiến căn nhà của ông Lò Văn Lún.
Chênh vênh bên vách ta luy dương, cao hơn lòng đường khoảng 15 mét.
Mặc dù nằm trong diện phải di rời, nhưng đến nay gia đình ông vẫn chưa được chuyển đến nơi ở mới.
Mỗi khi mùa mưa bão về, gia đình ông lại nơm nớp lo sợ nguy cơ sạt lở. Có cho di chuyển nằm ở dưới kia rồi, nhưng mà nhà nước vẫn chưa kịp, chưa chuyển cho. Bây giờ chúng tôi đang bước vào mùa mưa.
Cùng khu vực với gia đình ông Lò Văn Lún.
Còn 4 căn nhà khác của các hộ cũng thuộc diện phải di rời.
Theo chính quyền xã Nà Nhạn, những hộ này đều đã được bố trí đất tái định cư nơi ở mới.
Nhưng người dân vẫn chưa chuyển đi.
Chính quyền địa phương sẽ tiếp tục vận động để sớm đưa những hộ dân đến nơi tái định cư mới. Đã bố trí tái định cư, địa điểm tái định cư và đã giao đất cho họ, nhưng đến tận thời điểm này thì họ vẫn chưa chuyển cho mới. Thì với trách nhiệm tinh thần của xã thì chúng tôi sẽ.
Theo bản đồ phân vùng cảnh báo nguy cơ sạt lở đất đá của tỉnh Điện Biên.
Toàn tỉnh có 59 xã có nguy cơ trượt lở đất đá rất cao.
Xã nguy cơ trượt lở đất đá cao.
Phân bổ ở các huyện Điện Biên, Điện Biên Đông, Mường Trà, Mường Nhé, Nậm Bồ và thị xã Mường Lay.
Riêng đối với 59 xã có nguy cơ trượt lở đá rất cao, được cảnh báo là không thể sinh sống được.
Vì vậy, tỉnh Điện Biên cần sớm có phương án di rời dân cư ra khỏi vùng nguy hiểm.
Tháng 6, tháng 7 này là những tháng mà cao điểm của cái mùa mưa bão trong năm nay.
Thì phải tăng cường cái công tác kiểm tra rà soát và thật sự kiên quyết phải di dời những cái hộ.
Những cái điểm bản, những cái hộ dân mà nằm trong cái vùng mà có nguy cơ cao về sạt lở đất cũng như là lũ ống lũ quét xảy ra trên địa bàn.
theo mục tiêu trong năm hai nghìn mười tám
Tỉnh Điện Biên sẽ thực hiện di rời 100 hộ ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đến nay đã di rời được 47 hộ, trong khi nhu cầu di rời của toàn tỉnh lên đến 658 hộ.
Theo lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Điện Biên.
Do nguồn vốn hạn hẹp nên nhiều dự án về sắp xếp dân cư triển khai còn chậm, chưa đáp ứng được yêu cầu.
Bởi vậy nguy cơ hiện hữu về lũ ống, sạt lở đất vẫn còn rất phức tạp.
Ngành chức năng tỉnh vẫn đang tăng cường rà soát những hộ có nguy cơ cao về sạt lở, lũ quét để sớm có phương án di rời, bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản cho người dân.
Lâm Đồng vừa phê duyệt quy hoạch phân khu dự án nông trường nông nghiệp công nghệ cao Cầu Đất ở ngoại ô thành phố Đà Lạt.
Đây là mô hình sản xuất nông nghiệp công nghệ cao khép kín từ khâu sản xuất đến tiêu thụ nhằm bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm và nâng cao giá trị thu hoạch trên một đơn vị diện tích.
Theo đó, diện tích quy hoạch gần 215 ha, trong đó gần 192 ha đất sản xuất cà phê, chè và rau công nghệ cao.
Diện tích còn lại dùng xây dựng các công trình phụ trợ, nhà xưởng, ao, hồ chứa nước.
Dự án quy hoạch nông trường nông nghiệp công nghệ cao Cầu Đất do công ty cổ phần chè Cầu Đất Đà Lạt làm chủ đầu tư.
Nhằm sản xuất các loại nông sản chè, cà phê, rau theo hướng công nghệ cao, tạo ra sản phẩm chất lượng cao, an toàn, cung cấp.
Cho thị trường trong và ngoài nước.
Dự án còn có chức năng nghiên cứu, thực nghiệm và nhân rộng các mô hình sản xuất chè, cà phê, rau công nghệ cao gắn với chế biến.
Bảo quản, đóng gói, đảm bảo chất lượng an toàn thực phẩm, phát triển mô hình du lịch canh nông để thu hút khách tham quan.
Những con đường bê tông đặc thù đến các thôn bản vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn được hình thành đã làm cho người dân thỏa mãn mong ước bao đời nay.
Những con đường này đang mang lại một sức sống mới.
Một diện mạo mới cho đời sống bà con nhân dân vùng cao Yên Bái ở nơi đây.
Thôn Bùn Dạo là một thôn đặc biệt khó khăn của xã Lang Thíp.
Gần như 100% hộ dân trong thôn đều thuộc diện nghèo và cận nghèo.
Trước đây, người dân trong thôn đều phải đánh vật với những phiến đá, những dốc cao thẳng đứng, những vũng bùn lầy lội mỗi lần xuống chợ phiên, đi sát gạo hay đưa con đi trạm xá khám bệnh.
Bây giờ có đường bê tông đi lại dễ hơn rồi.
Trẻ con người già xuống chợ.
Đưa con đi khám bệnh không mất nhiều thời gian và không bị trượt ngã nữa.
Con đường này, người dân chúng tôi đã mơ ước từ nhiều năm nay rồi.
Bây giờ người dân chỉ mất khoảng 30 phút là có thể xuống trung tâm xã, thay vì mất cả vài giờ đồng hồ như trước đây.
Có đường bê tông, đời sống của người dân nơi đây như mở ra một trang mới.
Mọi thứ đều phát triển từ kinh tế đến đời sống hàng ngày.
Các em học sinh đi học cũng được thuận lợi hơn vào mùa mưa.
Có con đường này vào thì bà con nhân dân đi lại rất là thuận tiện.
Nhất là về mùa mưa, và đồng thời là vận chuyển hàng hóa bán thì cũng có một cái gì đó giá cả nó sẽ tăng lên so với khi chưa có đường.
Cũng như là đối với khu vực đường này thì 100% là dân tộc.

Trong kế hoạch phát triển đường giao thông nông thôn năm 2018.
Huyện Văn Yên đã quyết định phân bổ nguồn vốn ngân sách làm đường bê tông đặc thù.
Với chiều rộng 1 m và dày 12 cm để giải quyết vấn đề đi lại của các thôn, bản.
có đường giao thông đi lại đặc biệt khó khăn với tổng chiều dài 30 km.
Mục tiêu, cái cơ cấu của cái đường đặc thù này thì là Ủy ban huyện sẽ hỗ trợ toàn bộ vật liệu đến chân công trình và cái nhân công đổ.
Bởi vì là nhân dân tại các xã này cũng là.
Đang gặp rất nhiều khó khăn thì cái việc đóng góp thì nó sẽ khó khăn.
Cái ưu điểm của cái tuyến đường đặc thù là tức là về cái cơ cấu đầu tư thì cái suất đầu tư sẽ thấp hơn những cái tuyến đường cơ bản khác.
Thì tôi tin chắc là sau khi mà triển khai xong được những cái tuyến đường đặc thù 1 mét này sẽ nhận được cái sự ủng hộ của bà con nhân dân trên địa bàn huyện.
Con đường ấy là con đường của ý Đảng, lòng dân, con đường ước mơ của bao thế hệ đồng bào dân tộc nơi dẻo cao này, giúp thay đổi đời sống.
Cũng từ đây, người dân vùng cao đặc biệt khó khăn này sẽ chung sức, đồng lòng, góp công, góp sức xây dựng nông thôn mới.
Tiếp nối chương trình, yêu cầu 4 ngân hàng lớn báo cáo việc tăng phí ATM.
Người dân vùng sâu ở Đắk Lắk thua lỗ nặng khi giá dứa xuống thấp.
Thưa quý vị, mới đây tại Trung tâm Văn hóa Pháp 24 Tràng Tiền, Hà Nội đã diễn ra buổi triển lãm với tên gọi.
Chuyện tranh Pháp hiện nay.
Triển lãm đã mang đến cho người tham gia cơ hội được trải nghiệm những xu hướng truyện tranh Pháp trong thế kỷ 21.
Pháp là một trong những nước đầu tiên sản xuất truyện tranh trên thế giới.
Khoảng 2 thập niên trở lại đây, thị trường truyện tranh tại Pháp và các nước nói tiếng Pháp cực kỳ năng động.
Với khoảng 400 nhà xuất bản đang hoạt động và 5 đầu sách được xuất bản hàng năm.
Triển lãm truyện tranh Pháp hiện nay.
Giới thiệu đến công chúng những xu hướng truyện tranh của thế kỷ 21 như chuyện giả tưởng, tự truyện.
Chuyện phiêu lưu mạo hiểm, thể hiện một thị trường truyện tranh Pháp vô cùng năng động, đa dạng và sáng tạo.
Thưa quý vị, từ tháng 7 đến tháng 9 hàng năm là mùa sinh sản cao điểm của các cá thể rùa biển tại Côn Đảo.
Giống rùa biển nơi đây là loài động vật quý hiếm và đang có nguy cơ tuyệt chủng cao.
Mọi tác động tiêu cực đến môi trường sống và sinh sản của rùa biển trong giai đoạn hiện tại.
Đều có ảnh hưởng rất lớn đến công tác quản lý và bảo tồn của sinh vật này.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học, trước đây rùa biển sinh sống ở hầu hết các vùng biển nước ta với mật độ cao.
Tuy nhiên hiện nay cả 5 loài rùa biển của Việt Nam bao gồm vích, đồi mồi, quản đồng, rùa da, đồi mồi dứa.
Đều suy giảm đáng kể về số lượng bởi các tác động của con người và biến đổi khí hậu.
Và hiện Côn Đảo là nơi duy nhất ở Việt Nam rùa biển vẫn đến để làm tổ đẻ trứng.
Với hai cá thể rùa biển là Vích và Đồi Mồi.
Trong đó chủ yếu là cá thể vích.
Điểm này cũng là đang trong cái chuẩn bị cho cái mùa về các cái mùa rùa biển lên các cái bãi đẻ trứng. Do đó thì cái công tác quản lý bảo vệ, bảo tồn rùa biển chúng tôi cũng tăng cường việc quản lý, theo dõi, giám sát, kiểm tra ở trên các cái bãi đẻ rùa biển để là quản lý chặt chẽ cái loài sinh vật nguy cấp quý hiếm này, để chống những cái hành vi mua bán, săn bắt, xâm hại tới cái loài động vật nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Thông thường mùa sinh sản của rùa biển thường diễn ra vào khoảng từ tháng 4 đến tháng 10.
Nhưng cao điểm nhất là từ tháng 7 đến tháng 9 hàng năm.
Mọi tác động tiêu cực đến môi trường sống và sinh sản của rùa biển trong giai đoạn này.
Đều ảnh hưởng rất lớn đến công tác quản lý và bảo tồn các cá thể rùa biển quý hiếm.
Do đó, vườn quốc gia Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng như huyện Côn Đảo.
Cường hơn nữa công tác kiểm tra, giám sát, duy trì môi trường sống và sinh sản cho các loài rùa biển hiện hữu.
Cơ quan quản lý cạnh tranh yêu cầu 4 ngân hàng có thị phần lớn về thẻ trên thị trường.
Cung cấp thông tin tài liệu liên quan tới phí ATM và các lần tăng phí trong 2 năm qua.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương vừa có văn bản đề nghị.
Bốn ngân hàng lớn cung cấp thông tin.
Tài liệu liên quan tới việc tăng phí.
Tài liệu được đề nghị phía các ngân hàng cung cấp gồm thông tin về việc triển khai dịch vụ ATM.
Của từng nhà băng, mức phí, các lần tăng phí rút tiền qua ATM nội và ngoại mạng trong 2 năm gần đây.
Yêu cầu này được cơ quan cạnh tranh đưa ra trên cơ sở quy định tại Điều 9 Luật Cạnh tranh.
Theo đó, thỏa thuận ấn định giá hàng hóa, dịch vụ một cách trực tiếp hoặc gián tiếp bị cấm.
Khi các bên tham gia thỏa thuận có thị phần kết hợp trên thị trường liên quan từ 30.
Trở lên. Cục Cạnh tranh khẳng định sẽ giám sát chặt chẽ, kịp thời có các biện pháp cần thiết.
Nhằm bảo đảm sự tuân thủ luật cạnh tranh của mọi doanh nghiệp trên các lĩnh vực của nền kinh tế.
Trong đó có lĩnh vực ngân hàng.
Liên quan đến vụ hơn 50 nhà xưởng công nghiệp xây dựng trái phép.
Khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã chỉ đạo làm rõ nội dung.
Báo chí phản ánh.
Thực hiện chỉ đạo trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Ra soát tất cả các lĩnh vực tại khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân.
Trên cơ sở kết quả của đoàn kiểm tra sẽ có hướng tham mưu, xử lý các bước tiếp theo.
Để báo cáo Thủ tướng Chính phủ và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã thông tin tại khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân.
Có hơn 50 doanh nghiệp xây dựng trái phép, tổng cộng khoảng 150.000 m2 nhà xưởng trên đất rừng trồng.
Dư luận đang đặt câu hỏi về trách nhiệm của chính quyền cũng như các cơ quan, cá nhân.
trong quản lý nhà nước về đất đai, xây dựng tại địa phương.
Những ngày này, người dân huyện vùng sâu Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk đang tập trung thu hoạch vụ dứa năm 2018.
Khác với mọi năm dứa được mùa được giá thì năm nay giá dứa xuống thấp kỷ lục.
Khiến người trồng thua lỗ nặng.
Gia đình bà Trần Thị Bách có 8 hectare trồng dứa, bình quân cho thu hoạch từ 16 đến 18 tấn mỗi hectare.
Với giá 7.000 đến 8.000 đồng một kg, thu lãi từ 450 đến 550 triệu đồng.
Hiện nay phần lớn diện tích dứa tại xã Chư Răm đang chín rộ, mặc dù giá dứa đã giảm xuống mức thấp kỷ lục.
Nhưng thương lái không mặn mà thu mua. Người nông dân đang đối mặt với nguy cơ thua lỗ nặng.
Tuy đã được dự báo về đầu ra của cây dứa, nhưng 2 năm qua, bà con nông dân ở các xã vùng sâu của huyện Crong Bông.
Vẫn tiếp tục tăng diện tích vì thấy hiệu quả kinh tế, lợi nhuận trước mắt mà cây dứa mang lại.
Đối với cấp ủy chính quyền địa phương thì cũng đã khuyến cáo từ 1-2 năm trước đây rồi.
Khi mà bà con nhân dân bắt đầu là phát triển ồ ạt thì chúng tôi cũng đã khuyến cáo.
Tại vì là cái này thì cũng nghe trên phương tiện thông tin đại chúng ở các cái địa phương.
Cũng nói lên rất nhiều cái vấn đề này về cái điệp khúc là được mùa mất giá.
Khi mà cái diện tích, cái sản lượng nó còn ít thì cái giá cả nó còn được.
Chứ khi mà phát triển nhiều lên rồi thì lại bán không ai mua, cái đó là một cái điều rất là lo lắng.
Bà con nhân dân thì cũng biết cái vấn đề đấy nhưng mà bây giờ cũng không còn cách lựa chọn nào khác.
Việc người dân ồ ạt mở rộng diện tích cây dứa.
Trong khi đó thị trường đầu ra cho cây dứa còn gặp nhiều khó khăn.
Chủ yếu là tiêu thụ trong tỉnh, đang là thách thức lớn đối với người trồng dứa ở đây.
Huyện Crong Bông khuyến cáo bà con nông dân không nên mở rộng diện tích.
Mà tập trung đầu tư, chăm sóc nâng cao năng suất, diện tích dứa hiện có.
Đồng thời tìm đầu ra cho cây dứa để tránh tình trạng tăng diện tích, được mùa rớt giá như hiện nay.
Thưa quý vị, từ hơn một năm nay ở nhiều địa phương của tỉnh Hà Nam.
Tình trạng rác thải nông thôn thu gom ra các bể tập trung để chờ vận chuyển về nhà máy.
Đang bị ùn ứ ngày càng nhiều, gây ô nhiễm môi trường.
Và có ảnh hưởng không nhỏ đến sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Bình quân mỗi xã của tỉnh Hà Nam hiện có từ 2 đến 4 điểm rác thải tập trung của các thôn.
Xóm được quy hoạch ngay trên các tuyến đường ra đồng.
Nhưng từ hơn một năm nay, việc tồn đọng tại các bãi rác tập trung này thường xuyên kéo dài.
Dẫn đến tình trạng ô nhiễm môi trường ngay tại các bãi rác.
Ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống và việc canh tác của bà con.
Theo số liệu từ Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Nam.
Mỗi ngày trên địa bàn tỉnh phát thải khoảng từ 230 đến 250 tấn.
Trong khi cả tỉnh Hà Nam hiện cũng chỉ có hai nhà máy xử lý rác thải, công suất chưa đáp ứng được với lượng rác thải ra hàng ngày. Mỗi một tháng.
Chúng tôi có từ như vậy là 16 17 tấn như vậy là rác thải thu gom từ trong khu dân cư ra. Thế mà cái đất của như vậy là địa bàn xã thì nó cũng không còn như vậy là cái điểm nào hơn. Chúng tôi tạm thời như vậy là sử dụng cái khu đất này để như vậy là làm nuôi như vậy là san lấp rác thải.
Mặc dù chính quyền tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các huyện, thành phố chủ động đưa ra các phương án linh hoạt trong triển khai thực hiện.
Để giảm thiểu hàng trăm tấn rác thải đang tồn đọng tại các điểm thu gom.
Nhưng cũng chỉ là biện pháp xử lý tình thế và thiếu tính bền vững.
Về lâu dài vẫn đề nghị các cấp là tạo điều kiện để cho thu gom, bốc xúc xử lý tại điểm tập trung.
Cùng với các biện pháp quyết liệt từ chính quyền các cấp của tỉnh Hà Nam.
Thì rất cần sự chung tay vào cuộc của cả cộng đồng.
Nhất là việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức, trách nhiệm của nhân dân.
Duy trì thói quen tự phân loại rác thải trong sinh hoạt của mỗi gia đình.
Sẽ góp phần giảm đáng kể nguồn kinh phí cho việc xử lý rác mà các địa phương đang phải chi trả hiện nay.
Trong phần tin quốc tế, không nhiều kỳ vọng đột phá tại hội nghị thượng đỉnh Nga-Mỹ.
Đức khẳng định quan điểm độc lập về vấn đề tăng chi tiêu quốc phòng.
Dư luận thế giới đang rất quan tâm tới cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và Tổng thống Nga Vladimir Putin dự kiến sẽ diễn ra tại Phần Lan vào ngày 16 tháng 7 tới.
Trong bối cảnh quan hệ giữa Nga và Mỹ thời gian qua đã bị rơi xuống mức thấp và kéo dài.
Cuộc gặp được kỳ vọng là sẽ đem lại cơ hội cải thiện quan hệ giữa hai nước.
Đồng thời mở ra các cơ hội hợp tác đầu tư mới.
Tuy nhiên, thì giới phân tích không kỳ vọng về những đột phá lớn như việc Mỹ sẽ dỡ bỏ trừng phạt.
Các nhà phân tích cho rằng ít nhất với hội nghị lần này, Washington đã phải công nhận vị thế cường quốc của Nga.
Và phải xem xét tới lợi ích của cựu thù trong chiến tranh lạnh.
Với cộng đồng doanh nghiệp, đây là dấu hiệu rõ ràng cho thấy điểm thấp nhất trong quan hệ Nga, Mỹ đã qua.
Và không còn biện pháp trừng phạt nào nặng hơn được xem xét.
Bản chất của cuộc gặp này không phải việc hai nhà lãnh đạo ký kết hay tuyên bố gì cùng nhau.
Mà là một thông điệp rằng việc đầu tư vào Nga.
Và làm ăn với các doanh nghiệp Nga giờ đã trở nên thoải mái hơn.
Đây là một lợi thế lớn cho ông Putin vì ông rất quan tâm tới việc phát triển kinh tế trong nước.
Về phía Mỹ, đây là cơ hội để Tổng thống Donald Trump nâng cao uy tín chính trị. Vì vậy, giới phân tích.
Cũng cho rằng ông sẽ không quá quan tâm nhiều tới những vấn đề gây đối đầu với Nga hiện nay như vấn đề Ukraine.
Điều mà Tổng thống Trump thực sự muốn là gây ấn tượng với các cử tri Mỹ và cho thấy ông ấy hiệu quả hơn.
So với cựu Tổng thống Barack Obama.
Hay là bà Hillary Clinton trong việc xây dựng mối quan hệ với Nga. Ông Trump thực sự không quan tâm đến vấn đề Ukraine.
Ông sẽ lắng nghe người Nga, lắng nghe cả các đối tác châu Âu và sẽ có một quyết định thỏa hiệp với ông Putin. Assad remains as controller of the
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov xác nhận hai nhà lãnh đạo Nga-Mỹ sẽ có buổi họp báo chung sau cuộc gặp thượng đỉnh.
Tuy nhiên, một tuyên bố chung không phải là điều bắt buộc sau cuộc gặp này và các tuyên bố sẽ phụ thuộc vào kết quả của hội nghị.
Trong khuôn khổ ngày thứ hai chuyến thăm làm việc tại Anh, Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ có cuộc hội đàm chính thức với Thủ tướng.
Nước chủ nhà Theresa May về các vấn đề quân sự và thương mại.
Tổng thống Mỹ cũng cho biết ông và Thủ tướng May có mối quan hệ rất tốt và mối quan hệ này đang rất vững mạnh.
Trong ngày thứ hai ở thăm Anh, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tới thăm Học viện Quân sự Hoàng gia Anh tại Sandhurst.
Và tham quan một màn diễn tập tác chiến chống khủng bố của các lực lượng vũ trang Anh.
Tiếp sau đó, ông đã tới dinh thự riêng.
Của Thủ tướng May ở Buckinghamshire để tham dự cuộc hội đàm.
Chương trình nghị sự bao gồm các vấn đề về mối quan hệ đặc biệt Anh-Mỹ, NATO, quan hệ với Nga và tình hình Trung Đông.
Có khả năng về một thỏa thuận thương mại tự do giữa hai nước sau Brexit.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết mối quan hệ của ông và Thủ tướng Theresa May chưa bao giờ tốt hơn hiện nay.
Về phần mình, Thủ tướng Anh khẳng định sẽ thảo luận với Tổng thống Donald Trump về mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước.
Trong đó bao gồm cơ hội ký kết một thỏa thuận thương mại song phương sau Brexit.
Trước đó, ông Trump từng tuyên bố kế hoạch Brexit của Thủ tướng Anh có thể giết chết thỏa thuận thương mại tự do giữa hai nước.
Trước những thông tin cho rằng Đức có thể sẽ đưa ra những quyết định về nâng mức chi tiêu quốc phòng do sức ép của Mỹ.
Ngoại trưởng Đức đã bác bỏ thông tin này và khẳng định Đức sẽ thực hiện những quyết định độc lập.
Ngoại trưởng Đức đã nhấn mạnh rằng Berlin không phải là con tin của Mỹ.

Tuyên bố Đức sẽ dựa trên tình hình thực tế để đưa ra những quyết định độc lập và tự do về chi tiêu quốc phòng.
Các nguồn năng lượng dự trữ và quan hệ thương mại.
các nguồn năng lượng dự trữ và quan hệ thương mại
Donald Trump đã cáo buộc Berlin trở thành tù nhân của các nguồn cung năng lượng.

Tướng Đức Angela Merkel khẳng định Berlin đóng góp rất nhiều cho NATO, là quốc gia đóng góp số binh sĩ lớn thứ nhì.
Và dành phần lớn tiềm lực quân sự của mình cho NATO.
Theo bà Merkel, việc Đức đến nay vẫn can dự quân sự mạnh mẽ tại Afghanistan đã chứng tỏ rằng nước này cũng đang bảo vệ lợi ích cho cả Mỹ.
Tin tức giả mạo đang làm xói mòn lòng tin vốn đã ở mức thấp của độc giả đối với giới truyền thông.
Theo kết quả khảo sát mới đây cho thấy, từ đầu năm 2018 cho đến nay, tỷ lệ người đọc tin tưởng nội dung tin tức đăng tải ở một số quốc gia hiện đang ở mức thấp đáng lo ngại.
Reuters dẫn kết quả khảo sát của tổ chức YouGov cho hay, 54% số người được hỏi cho biết họ quan ngại về tính xác thực của nhiều thông tin phát tán trên mạng Internet.
Hơn gấp đôi so với tỷ lệ 23% người bày tỏ tin tưởng thông tin trên truyền thông xã hội.
Hồi tháng 3, Viện Công nghệ Massachusetts.
Massachusetts cũng cho rằng tin tức giả mạo lan truyền trên mạng xã hội nhanh hơn thông tin đúng sự thật.
Nhiều người đổ lỗi cho Facebook là thủ phạm phát tán thông tin sai lệch trên mạng trong những năm gần đây.
Ngoài Facebook và Twitter, còn có ứng dụng nhắn tin miễn phí WhatsApp cũng đang hứng chịu sự chỉ trích dư luận do tình trạng tin giả phát tán.
Mới đây nhất, mạng xã hội phổ biến nhất thế giới Facebook đã vấp phải bê bối để lộ thông tin của khoảng 87 triệu người dùng cho hãng tư vấn chính trị Cambridge Analytica.
Vụ bê bối này không chỉ khiến Facebook chịu sức ép điều tra từ cả giới chức Mỹ, Anh và châu Âu, mà còn đối mặt với làn sóng tẩy chay mạnh mẽ trên toàn thế giới.
Để đối phó với vấn nạn này, hiện Google, Facebook và Twitter đã cam kết sẽ nỗ lực ngăn chặn việc phát tán tin tức giả mạo.
Facebook cũng đề xuất sáng kiến giúp các hãng tin thu hút được người dùng trả phí và hỗ trợ tiếp cận thông tin chính thống.
Hãng dược phẩm hàng đầu của Mỹ Johnson Johnson đã bị yêu cầu nộp phạt và bồi thường gần 4,69 tỷ đô la Mỹ.
Do hãng này đã bị kiện là bán các sản phẩm phấn rôm có chứa chất gây ung thư.
Theo đó, Johnson Johnson bị phạt 4,1 tỷ đô la Mỹ và bồi thường cho các nạn nhân tổng số tiền hơn 550 triệu đô la.
Đại diện một nhóm gồm 22 phụ nữ cáo buộc việc sử dụng phấn rôm của Johnson Johnson cho mục đích vệ sinh vùng kín gây ra ung thư buồng trứng.
Theo luật sư đại diện của nguyên đơn, Johnson Johnson đã che giấu bằng chứng các sản phẩm của hãng chứa amiang.
Trong khi đó, tập đoàn dược phẩm hàng đầu thế giới này khẳng định phấn rôm không chứa chất amiang gây ra ung thư buồng trứng, đồng thời cho biết sẽ đệ đơn kháng án.
Đây là vụ kiện mới nhất trong hàng nghìn vụ mà Johnson Johnson đang phải đối mặt và nó đang khiến dư luận đặt câu hỏi về cái gọi là tinh thần trách nhiệm của một thương hiệu lớn đối với sức khỏe và sự an toàn của người tiêu dùng.